Nhằm góp phần nâng cao ý thức phòng ngừa cháy nổ cho người đứng đầu, đội ngũ nhân viên các cơ sở karaoke, vừa qua tại Nghệ An đã tổ chức diễn tập phương án phòng cháy trên đường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Vinh.
Tình huống giả định được đưa ra tại khu vực tầng 2 quán karaoke Monica, đường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Vinh xảy ra cháy do sự cố chập điện.
Ngay khi phát hiện đám cháy, chủ cơ sở đã điều hành lực lượng chữa cháy cơ sở, tổ chức cắt điện toàn bộ cơ sở, triển khai họng nước và sử dụng bình chữa cháy dập lửa cứu người, cứu tài sản khi lực lượng chuyên nghiệp chưa có mặt.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 1 điều động lực lượng và phương tiện gồm 3 xe chuyên dụng và 30 cán bộ thực hiện nhiệm vụ chữa cháy và tìm kiếm cứu người và hướng dẫn thoát nạn.
Trước tình hình cả nước liên tiếp xảy ra các vụ cháy tại cơ sở kinh doanh karaoke gây thiệt hại lớn về người và tài sản, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã có công điện yêu cầu các cơ quan chức năng kiểm tra toàn diện các cơ sở vui chơi, giải trí nơi tập trung đông người, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.